Tại Văn phòng Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp xã giao Đại sứ Trung Quốc Hùng Ba.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chúc mừng đồng chí Hùng Ba được bổ nhiệm làm đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa tại Việt Nam.
Và nhấn mạnh Việt Nam coi trọng phát triển quan hệ láng giềng hữu nghị, hợp tác toàn diện Việt Nam Trung Quốc.
Đề nghị Đại sứ Trung Quốc Hùng Ba sẽ phát huy vai trò cầu nối quan trọng.
Đóng góp thiết thực cho sự nghiệp hữu nghị và hợp tác toàn diện giữa hai đảng, hai nước trong thời gian tới.
Đại sứ Trung Quốc Hùng Ba cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành thời gian tiếp.
Khẳng định trên cương vị của mình, đại sứ sẽ thúc đẩy quan hệ hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc.
Tiếp tục phát triển, góp phần vào việc duy trì hòa bình, ổn định, phồn vinh của khu vực.
Chiều cùng ngày, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng đã có buổi tiếp ngài đại sứ Đan Mạch Kim Holund Christensen.
Thủ tướng khẳng định quan hệ Việt Nam Đan Mạch là đối tác toàn diện trong thời gian qua.
Đã có nhiều phát triển tích cực, góp phần đưa quan hệ hợp tác song phương đi vào chiều sâu, hiệu quả.
Đề nghị ngài đại sứ phối hợp với cơ quan Việt Nam bảo đảm việc sử dụng hiệu quả các nguồn hỗ trợ tài chính của Đan Mạch.
Tìm ra phương thức hợp tác mới, hỗ trợ các dự án ưu tiên của Việt Nam trong các lĩnh vực thích ứng với biến đổi khí hậu.
Bảo vệ môi trường, giáo dục, y tế, an toàn thực phẩm, đồng thời tăng cường kết nối doanh nghiệp hai nước.
Nhằm đón đầu và khai thác tối đa lợi ích của Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU.
Thúc đẩy sớm ký và phê chuẩn hiệp định này trong nhiệm kỳ hiện nay của Nghị viện châu Âu.